Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ xe buýt, thành phố Hà Nội vừa chấp thuận chủ trương đầu tư dự án xây dựng đồng bộ nhà chờ xe buýt trên địa bàn.
Đây là một dự án dạng BT được thực hiện với hình thức đổi quảng cáo lấy nhà chờ xe buýt.
Cụ thể, doanh nghiệp thực hiện dự án sẽ xây dựng và lắp mới 600 nhà chờ xe buýt.
Đổi lại, doanh nghiệp sẽ được lắp đặt 1.200 biển thông tin quảng cáo tại giải phân cách trên nhiều tuyến đường, lắp đặt 25 màn hình.
Tra cứu thông tin và hình ảnh quảng cáo cảm ứng có tích hợp thiết bị phát wifi, các tuyến đường và điểm lắp đặt được công bố.
Được bố trí trên các tuyến đường đủ điều kiện với bề rộng mặt cắt ngang lớn hơn 2 mét tại các quận nội thành.
Toàn bộ hạng mục sẽ được xây dựng theo hướng hiện đại đạt tiêu chuẩn châu Âu.